Liên quan đến vụ tấn công hai trụ sở xã ở huyện Chư Quynh.
Công an tỉnh Đắk Lắc đã bắt giữ được 46 đối tượng để điều tra.
Đấu tranh với các đối tượng, lực lượng chức năng đã xác định Ito Ayun.
Tức Ama Cruz, 35 tuổi ở huyện Crongbuk của tỉnh Đắk Lắc.
Là một trong những đối tượng chủ mưu khởi xướng vụ tấn công.
Cụ thể, Ito Ayun đã tuyên truyền kích động một số người dân ở các buôn làng tham gia gây rối.
Làm mất an ninh trật tự, tấn công hai trụ sở xã Ea Tiêu và Ea Cơ Tu.
Đối tượng chủ mưu khai nhận chỉ lôi kéo những người dân tin tưởng.
Còn những ai không tin, Ito Ayun không tuyên truyền.
Trước đó vào rạng sáng ngày 11 tháng 6, trụ sở hai xã Ea Tiêu và Ea Cơ Tu ở huyện Chư Quynh.
Đã bị tấn công bất ngờ, vụ việc đã khiến 4 cán bộ công an xã hy sinh.
Ba cán bộ xã và hai người dân tử vong.
Sau khoảng 4 ngày truy quét, các lực lượng chức năng đã bắt giữ được 46 nghi phạm.
Giải cứu hai con tin, thu giữ toàn bộ vũ khí vật liệu nổ.
Đồng thời đảm bảo tuyệt đối an toàn cho người dân và lực lượng tham gia truy bắt.
Phòng cảnh sát điều tra tội phạm về ma túy công an tỉnh Nghệ An.
Phối hợp với một số đơn vị đã phá thành công chuyên án và triệt phá đường dây.
Mua bán vận chuyển trái phép chất ma túy, bắt giữ đối tượng Lương Anh Tú.
Chú huyện Quỳ Hợp, tỉnh Nghệ An, thu giữ 9 viên ma túy tổng hợp và một số tăng vật.
Vào chiều ngày 14 tháng 6 tại khu vực xã Châu Thôn, huyện Quế Phong, tỉnh Nghệ An.
Lực lượng công an đã bắt quả tang Lương Anh Tú về hành vi vận chuyển trái phép chất ma túy.
Thu giữ 9 viên ma túy tổng hợp và một số tăng vật.
Trong quá trình bắt giữ, Tú đã chống đối quyết liệt.
Tuy nhiên, đối tượng đã bị lực lượng công an khống chế bắt giữ đảm bảo an toàn.
Hiện chuyên án đang được tiếp tục điều tra mở rộng.
Cũng với hành vi tàng trữ mua bán trái phép chất ma túy, đối tượng Phạm Đình Huy.
Trú tại phường Hòa Hải, quận Ngũ Hành Sơn, thành phố Đà Nẵng.
Đã bị công an quận Ngũ Hành Sơn tạm giữ để điều tra, thu giữ 1 kg ketamin và 1.000 viên thuốc lắc.
Sau một thời gian theo dõi, đến chiều ngày 14 tháng 6.
Xác định Huy vừa mua một lượng lớn ma túy từ thành phố Hồ Chí Minh.
Để bán lại cho các con nghiện tại Đà Nẵng và Quảng Nam.
Các trinh sát đã tiếp cận và khống chế thành công Phạm Đình Huy.
Thu giữ 1 kg ketamin, 1 viên thuốc lắc, một súng ngắn, 24 viên đạn cùng các tăng vật khác.
Ngoài ra, cơ quan công an còn thu giữ thêm 27 gói ma túy dạng mới.
Được ngụy trang trong các gói cà phê.
Với hành vi điều khiển xe máy lạng lách đánh võng bốc đầu, đua xe gây náo loạn đường phố.
Bảy đối tượng vừa bị công an huyện Yên Phong, tỉnh Bắc Ninh khởi tố.
Trong đó ra lệnh tạm giam 4 đối tượng về hành vi gây dối trật tự công cộng.
Cơ quan công an xác định từ tháng 2 năm 2023 đến nay.
Đặng Đình Quảng, chú huyện Yên Phong, thường xuyên đăng tải các video.
Quay lại Quảng và các đối tượng.
Thực hiện hành vi bốc đầu xe, lạng lách đánh võng.
Kiểm tra điện thoại của Quảng, cơ quan công an xác định có trên 130 video bốc đầu xe máy.
Qua điều tra, công an huyện Yên Phong phối hợp với công an thành phố Bắc Ninh.
Đã làm rõ và triệu tập 9 đối tượng.
Quá trình đấu tranh, các đối tượng đã thừa nhận toàn bộ hành vi.
Liên quan đến vụ dùng súng tấn công trụ sở UBND hai xã Ea Tiêu và Ea Ktur, huyện Chư Quynh.
Giám đốc Công an tỉnh Đắk Lắk đã có thư gửi toàn thể cán bộ chiến sĩ với.
Tâm truy bắt bằng được các đối tượng gây ra vụ tấn công nói trên.
Lãnh đạo Công an tỉnh Đắk Lắk kêu gọi toàn thể cán bộ chiến sĩ tiếp tục triển khai đồng bộ.
Quyết liệt các biện pháp đấu tranh truy bắt bằng được các đối tượng đã gây ra vụ việc trên.
Để xử lý nghiêm theo quy định, nhanh chóng ổn định tình hình tư tưởng quần chúng nhân dân.
Quyết tâm đấu tranh không khoan nhượng trước những âm mưu thủ đoạn chống phá.
Của các thế lực thù địch phản động, các loại tội phạm, giữ vững an ninh chính trị.
Trật tự an toàn xã hội, bảo vệ bình yên hạnh phúc cho nhân dân, tập trung đẩy mạnh.
Phong trào toàn dân bảo vệ an ninh Tổ quốc, tích cực chủ động tham gia đấu tranh tố giác tội phạm.
Tăng cường tuyên truyền vận động quần chúng nhân dân nâng cao ý thức cách mạng.
Cảnh giác trước các âm mưu thủ đoạn lôi kéo chống phá của các thế lực thù địch, phản động.
Tuyệt đối không tin, không nghe theo kẻ xấu.
Thưa quý vị, vụ nổ súng nghiêm trọng xảy ra vào rạng sáng ngày 11 tháng 6.
Đã gây ra tổn thất nghiêm trọng về người và ảnh hưởng xấu đến tình hình an ninh trật tự địa phương.
Ngay sau khi xảy ra sự việc thì trên mạng xã hội đã xuất hiện nhiều thông tin không đúng sự thật.
Một số cá nhân tổ chức còn cố tình giật tít gây sốc bằng những ngôn từ mang tính kích động.
Tạo ra sự hiểu nhầm về đời sống của người dân tại Tây Nguyên.
Và để làm rõ hơn vấn đề này, truyền hình ANTV đã có cuộc trao đổi với ông Y Luyện Nie Cơ Đăm.
Nguyên Bí thư Tỉnh ủy Đắk Lắk, người có uy tín trong cộng đồng các dân tộc Tây Nguyên.
Để giúp quý vị hiểu rõ hơn về một Tây Nguyên bình yên, phát triển của ngày hôm nay.
Vâng, đầu tiên thì xin được cảm ơn ông đã dành thời gian cho chương trình của truyền hình Công an Nhân dân.
Thưa ông, là một già làng cũng như là một người có uy tín trong đồng bào các dân tộc Tây Nguyên.
Thì ông có nhận định đánh giá như thế nào về hành vi của nhóm đối tượng đã nổ súng trong đêm 11 tháng 6 vừa qua ạ? Cái đó là tội ác lớn.
vâng thưa ông ông có đánh giá như thế nào về sự đổi thay của đời sống bà con
trên đời dân tộc tây nguyên
Tạp cái sự việc. Vâng thưa ông có đánh giá như thế nào về sự đổi thay của đời sống bà con trên địa bàn tỉnh Đắk Lắk cũng như là địa bàn tỉnh Tây Nguyên trong